Thay thế quy định số 47 năm 2011 nhằm đáp ứng những yêu cầu nhiệm vụ của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong tình hình mới.
Bảo đảm đồng bộ, thống nhất với các nghị quyết, quy định của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước đã ban hành trong thời gian qua.
Đặc biệt là các nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12, kết luận của Trung ương khóa 13 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực và cập nhật những vấn đề phát sinh mới đặt ra trong thực tiễn tổ chức thực hiện.
Đặc biệt là những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên.
Quy định mới giữ nguyên 19 điều như trước, thay đổi thứ tự một số điều, kế thừa cơ bản những nội dung còn phù hợp.
Bổ sung một số nội dung đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong tình hình mới.
Theo đó, quy định mới bổ sung một số điều đảng viên không được làm.
Phản bác, phủ nhận, xuyên tạc chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Không thực hiện trách nhiệm nêu gương, chủ nghĩa cá nhân, cơ hội, vụ lợi, tư duy nhiệm kỳ.
Đoàn kết xuôi chiều, dân chủ hình thức, thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh.
Độc đoán, chuyên quyền, quan liêu, xa rời quần chúng, sử dụng văn bằng, chứng chỉ, chứng nhận giả không hợp pháp.
Nhập quốc tịch, chuyển tiền, tài sản ra nước ngoài, mở tài khoản và mua bán tài sản ở nước ngoài trái quy định.
Can thiệp, tác động vào hoạt động kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán, điều tra, truy tố xét xử, thi hành án, xét đặc xá.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo để bao che, tiếp tay cho các hành vi vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tác động, ép buộc, mua chuộc tổ chức cá nhân để giảm trách nhiệm, hình phạt cho người khác.
quy định ba mươi bảy có nhiều nội dung
Có nhiều điểm mới đáng chú ý, trong đó phải kể đến những nội dung liên quan đến công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cái mới của lần này là Trung ương đã mở rộng phạm vi không chỉ trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Mà còn bao gồm cả trong xây dựng hệ thống chính trị đúng theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với ngăn chặn đẩy lùi thì phải chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm.
Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời bổ sung làm rõ hệ thống những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa tiêu cực, sát hợp với tình hình mới.
Điểm nổi bật nhất phải kể đến trong quy định lần này là điều 3 có nội dung hoàn toàn mới so với quy định cũ.
Nhằm khắc phục tình trạng phai nhạt lý tưởng.
Trong đó nêu rõ, đảng viên không được phản bác, phủ nhận, xuyên tạc chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Không thực hiện trách nhiệm nêu gương, chủ nghĩa cá nhân, cơ hội, vụ lợi, tư duy nhiệm kỳ, đoàn kết xuôi chiều.
Dân chủ hình thức, thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh, độc đoán, chuyên quyền, quan liêu, xa rời quần chúng.
Đảng ghi rất là rõ về cái việc là phải tuân thủ tuyệt đối cái tư tưởng, cũng cái nền tảng tư tưởng đấy, cũng như là.
Chủ trương đường lối của Đảng, ở đây cụ thể là chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cũng như là cái định hướng xã hội chủ nghĩa, cái con đường mà Đảng đã lựa chọn. Cái này.
Điểm này là để thể hiện rất rõ so với quy định 47 trước đây.
Bởi vì như tôi đã nói là hiện nay thì bối cảnh thay đổi trong nước.
Quốc tế thay đổi rất là nhiều, có thể ảnh hưởng đến nhận thức, đến thái độ, đến tư tưởng của cán bộ đảng viên.
Và cái việc Đảng đưa lên cái điều số 3 một cách cụ thể hóa hơn nữa là khẳng định cái sự nhấn mạnh.
Cũng như cái tầm quan trọng của công tác tư tưởng.
Công tác tư tưởng nó đặc biệt quan trọng đối với lại hoạt động lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cả trong quá khứ cũng như là hiện tại.
Đáng chú ý là quy định lần này bổ sung thêm điểm mới vào điều 11.
Là đảng viên không được lợi dụng chủ trương khuyến khích và bảo vệ cán bộ năng động.
Sáng tạo vì lợi ích chung để thực hiện hoặc bao che hành vi vụ lợi, tham nhũng, tiêu cực.
Vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Điểm mới này nhằm thích ứng với các chủ trương mới của Đảng ta.
Trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đó là kết luận 14 của Bộ Chính trị về chủ trương khuyến khích và bảo vệ cán bộ năng động.
Sáng tạo vì lợi ích chung.
Khuyến khích và bảo vệ những cán bộ làm tốt, dám nghĩ, dám làm, dám nói, dám chịu trách nhiệm.
Dám vượt qua khó khăn thách thức, dám đổi mới sáng tạo đấy.
Thì theo tôi đây là vấn đề rất mới.
Chứ nếu mà mình chỉ.
Chỉ chú trọng cái.
Cái kỷ luật cán bộ thôi thì là cần thiết.
Chứ rất là giữ nghiêm kỷ luật của Đảng thì phải kỷ luật, sai phạm thì phải kỷ luật.
Nhưng mà phải khuyến khích những người tốt.
Để làm cho những cán bộ giỏi, cán bộ tốt ngày càng nhiều hơn.
Điểm mới này trong điều 11 cũng nhằm ngăn chặn những ai lợi dụng danh nghĩa vì lợi ích chung.
Hay dám nghĩ, dám làm để làm khác, làm trái.
Làm sai quy định vì lợi ích riêng.
Gần đây Đảng ta các cái hội nghị cũng như là các phát biểu của lãnh đạo cấp cao đều là đề cao và khuyến khích cán bộ dám nghĩ dám làm.
Chúng ta cần những người dám nghĩ, dám làm, dám hành động để phục vụ cái lợi ích chung, hướng đến cái sự phát triển của đất nước.
Tuy nhiên cái chủ trương này cũng rất có thể bị lợi dụng ở cái khía cạnh tiêu cực.
Tức là người ta làm vi phạm rồi nhưng người ta lại có thể bao biện bằng cách là dám nghĩ dám làm.
Cái này là cái mà nó rất là mới.
Bởi vì người ta rất dễ đánh làm lẫn lộn hai cái biểu hiện này.
Một đằng là khuyến khích dám nghĩ dám làm vì cái lợi ích của lợi ích chung.
Chứ không phải là vì cái lợi ích của cá nhân.
Thế thì đây là cái sự thể hiện nhận thức rất là kịp thời của Đảng.
Điều 7 trong quy định cũ đã được kế thừa vào quy định 37.
Tuy nhiên, được đưa lên ngay ở điều 2.
Trong đó nhấn mạnh, đảng viên không được không chấp hành các nguyên tắc tổ chức và hoạt động của Đảng.
Tự ứng cử, nhận đề cử.
Và
Cử các chức danh của tổ chức nhà nước, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức quân chúng được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ.
Khi chưa được tổ chức đảng có thẩm quyền cho phép.
Thực tế gần 10 năm triển khai thực hiện quy định số 47 cho thấy các quy định này là rất cần thiết.
Những nội dung của quy định cho đến nay cơ bản vẫn phù hợp và đáp ứng được yêu cầu quản lý giáo dục và rèn luyện đội ngũ cán bộ đảng viên.
Tuy nhiên, có một số điều qua thực tiễn cho thấy chưa đủ rõ.
Có nội dung khó áp dụng, gây khó khăn khi phải xem xét vi phạm của đảng viên.
Hoặc là có nội dung cho đến nay quy định của Đảng và Nhà nước đã thay đổi nên cũng cần được bổ sung sửa đổi cho phù hợp với tình hình mới trong quy định 37.
Đó là điều 13 quy định.
Đảng viên không được can thiệp, tác động vào hoạt động kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán, điều tra, truy tố xét xử, thi hành án, xét đặc xá, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Để bao che, tiếp tay cho các hành vi vi phạm.
Quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tác động ép buộc, mua chuộc tổ chức cá nhân để giảm trách nhiệm, hình phạt cho người khác là nội dung mới mà quy định 47 chưa có để phù hợp với tình hình hiện nay.
Tôi đã nghiên cứu cái quy định này thì tôi thấy là có rất nhiều điểm mới.
Nó là một sự cập nhật với tình hình hiện nay, những diễn biến, những cái diễn biến về bối cảnh và những diễn biến về thực tế làm việc của cán bộ đảng viên.
Và quy định đề ra là để phòng ngừa cũng như là cảnh báo cán bộ đảng viên.
Về những việc mà đảng viên không được phép làm.
Thì tôi cho rằng đây là một cái sự cập nhật rất là kịp thời, cần thiết để bảo vệ và chỉnh đốn Đảng trong cái bối cảnh mới hiện nay.
Cũng như là trong thời gian sắp tới.
Một số nội dung sửa đổi, bổ sung trong quy định 37 được đánh giá là khá chi tiết và sát với thực tiễn hiện nay.
Như điều 6 đã đưa vào một số hành vi mới yêu cầu đảng viên không được làm.
Đó là hành vi không được đe dọa, trù dập, trả thù người khiếu nại tố cáo.
Không thực hiện các quy định của Đảng và.
Pháp luật về bảo vệ người tố cáo, phê bình, góp ý.
Nội dung đảng viên không được có hành vi chạy chức chạy quyền bổ sung tại điều 12.
Hành vi không được tham ô được bổ sung vào điều 14.
Hay không được có thái độ thờ ơ, vô cảm với các hành vi sai trái trong xã hội ở điều 18.
Cũng là những điểm mới trong quy định 37 về những điều đảng viên không được làm.
Đặc biệt, điều 9 đã đưa thêm nội dung không được nhập quốc tịch.
Chuyển tiền, tài sản.
Ra nước ngoài, mở tài khoản và mua bán tài sản ở nước ngoài trái quy định.
Được nhiều đảng viên cho là rất phù hợp với tình hình hiện nay.
Khi Việt Nam là nước có mức thu nhập đang dần nâng lên.
Cái điểm mới đáng chú ý đó là quy định liên quan đến các cái quan hệ đến hoạt động ở nước ngoài.
Thí dụ như chuyển tiền hay là mua bán tài sản ở bên nước ngoài.
Thì cái chuyện này là nó xuất hiện gần đây.
Có những cái hiện tượng có thể là có cán bộ họ có khả năng kinh tế chẳng hạn, họ mua bán các tài sản nước ngoài.
Và đây là một cái hiện tượng mà có thể cần phải cảnh báo.
Thì thực ra là Đảng chỉ cấm những cái hành vi hay hành động mà mua bán tài sản hay chuyển tiền ra ngoài để trái quy định thôi.
Trái quy định tức là họ làm giấu hoặc là làm ẩn dưới một hình thức nào đó, dưới một hình thức nào đó.
Chứ còn nếu theo đúng quy định của nhà nước về liên quan đến quản lý ngoại hối các thứ thì cái chuyện đấy là không sao cả, không không cấm.
Nhưng cấm cái là cảnh báo là những cái hoạt động giao dịch hay là mua bán ở nước ngoài, tài sản nước ngoài.
Liên quan đến tiền và tài sản nước ngoài mà không theo quy định của nhà nước thì sẽ bị xử lý.
Các nội dung sửa đổi, bổ sung trong quy định 37 là những vấn đề cốt lõi, quan trọng về rèn luyện tư tưởng chính trị.
Phẩm chất đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12, 13 của Đảng, của Hiến pháp năm 2013.
Những nội dung mới trong các nghị quyết, chỉ thị, kết luận, quy định của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước đã ban hành trong thời gian qua.
Quy định mới, những điều đảng viên không được làm có hiệu lực kể từ ngày 25 tháng 10 năm 2000.